Tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện.
Đã tổ chức Ngày hội Giọt Hồng Tri Ân và Hội quân Hành trình Đỏ hai nghìn.
Hành trình đỏ 2018 đã tổ chức được tại 26 tỉnh thành phố trên cả nước, thu hút hàng ngàn người tham gia.
Là sự kiện trọng tâm nằm trong chuỗi hoạt động của Hành trình đỏ năm hai nghìn mười chín.
Ngày hội hiến máu Giọt hồng tri ân và hội quân hành trình đỏ được tổ chức với mục đích.
Tuyên truyền vận động hiến máu, đồng thời phổ biến về căn bệnh tan máu bẩm sinh thalassemia.
Cho mọi tầng lớp nhân dân trên cả nước.
Hàng năm chúng ta cũng tổ chức, mà trong 5 năm gần đây chúng ta thấy cứ hàng năm lại có sự tiến bộ mới.
Và đặc biệt điều quan trọng là cái số lượng người tham gia hiến máu ngày càng nhiều.
Đáp ứng ngày càng tốt hơn về cái nhu cầu nguồn máu để phục vụ cho công tác khám chữa bệnh ở Việt Nam của chúng ta.
Trong suốt một tháng qua, từ ngày 13 tháng 6 đến ngày 14 tháng 7.
Chiến dịch vận động hiến máu xuyên Việt hành trình đỏ với thông điệp kết nối dòng máu Việt.
Đã tổ chức được 44 ngày hội hiến máu lớn và 56 ngày hiến máu.
Tại 26 tỉnh, thành phố trên cả nước, thu hút hàng ngàn người tham gia.
Chúng tôi đã thu được những cái thành công vượt cả những cái sự mong đợi và vượt cái chỉ tiêu đề ra.
Lúc đầu tiên thì chúng tôi cũng cùng với cả ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện quốc gia.
Và ban tổ chức các địa phương thì dự kiến là chúng ta sẽ tiếp nhận khoảng độ 30.000 đơn vị máu.
Tuy nhiên chúng ta thu được trên 42.000 đơn vị máu, vượt trên 170% so với dự kiến của chúng ta.
Trong khuôn khổ ngày hội, nhiều hoạt động bên lề được tổ chức như hội trại.
Chương trình đồng diễn xếp hình, diễu hành đường phố nhận được sự hưởng ứng của đông đảo người dân.
Là thấy hạnh phúc và rất rất là vui khi mình cũng có thể là cứu giúp một ai đấy.
Trong lòng cảm thấy rất hạnh phúc.
Sau những lần hiến máu thì em vui và thoải mái khi mình đã giúp một chút cho cộng đồng.
Lượng máu tiếp nhận được không chỉ góp phần đảm bảo nguồn máu cho cấp cứu điều trị.
Tại các địa phương trong dịp thiếu máu mùa hè mà còn góp phần điều tiết máu trên phạm vi toàn quốc.